Mạnh tay đối với các con bạc thua độ, không có khả năng thanh toán, Hải Lùn đã trở thành cái tên.
Đáng gờm trong giới cá độ chuyên nghiệp.
Các hành vi khủng bố về tinh thần.
Hành hạ về thể xác, nhiều con bạc đã phải ngậm ngùi đặt bút.
Và những giấy tờ viết tay thế chấp bán rẻ tài sản do đàn.
Em hắn soạn sẵn cho nạn nhân.
Vì thế công việc.
Thu hồi công nợ một cách quyết liệt và.
Nhẫn luôn diễn ra suôn sẻ. Sao? Ba thằng.

Sống thì mày sẽ được sống, còn tao muốn mày chết thì chắc.
lấy nước cho khách uống
bắt taxi cho khách về
đừng để khách đi bộ

Cho khách uống, bắt taxi cho khách về, đừng để khách đi bộ. Lên. Nhanh lên, về còn nó ngon. Hai người đẹp Diễm và Lana tưởng rất xa.
Song lại có mối quan hệ cực kỳ thân thiết.
Với công việc trong đường dây cá độ của Hải Lùn.
Tự giao mình cho thú dữ.
Với sự dại dột của mình.
Hai chị em đã không hề biết rằng mình đã ngồi lên lưng hổ. Chị đừng nhắc đến cái tên vũ phu ấy nữa.
Không biết khi nào có thể quay đầu trở lại.
Mà không bị chính con hổ ăn thịt.
Đã nói với em không biết bao nhiêu là lần rồi.
Gia đình nó là gia đình có điều kiện.
Ăn chơi phá phách.
Cả cái thành phố này.
Không ai là không biết đến tiếng của nó cả.
Chị đã không xót em.
Lên thay đồ.
Rồi chị bảo anh Hải qua đón hai chị em mình đi chơi.
Thế có cần chị nói với anh Hải tiếng không?
Hắn cũng không bám gấu váy em nữa đâu.
Thôi, đi không muộn. Em xin các anh, em xin các anh đừng đánh em. Xin này, xin không? Xin này, xin này, xin này, xin này. Có gan báo bóng thì có gan đòn.
Thương em như thương Diễm.

Ngập sâu vào trong vòng xoáy cá độ.
Nhiều con bạc không còn đường trở về khi nướng cả gia tài vào trò đỏ đen.
Mà Hải Lùn cùng đồng bọn đã dày công sắp đặt, chăn dắt và gài bẫy.
Song với những việc làm trái pháp luật của hắn cùng đàn em.
Việc các đối tượng này phải trả giá xứng đáng là điều không thể tránh khỏi.
Theo cơ quan điều tra, sau khi hình thành mạng lưới.
Hải giao các master tài khoản cá độ cho nhiều đối tượng ở Đà Nẵng, Quảng Nam.
Và các tỉnh, thành phố trên toàn quốc cùng tham gia.
Ngoài việc trực tiếp lấy bằng tiền mặt.
Hải còn mở tài khoản tại các ngân hàng để giao dịch tiền cá độ với các đối tượng ngoài tỉnh.
Chỉ tính riêng các con bạc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Hải đã tổ chức cá độ với tổng số tiền gần 35 tỷ đồng.
Kiểm tra máy tính của Nguyễn Hữu Công.
Cơ quan điều tra phát hiện số tiền đánh bạc được giao dịch là hơn 25,2 triệu đô la Mỹ.
Các đối tượng giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng với Trần Đình Hải.
với số tiền hơn một trăm mười ba tỷ đồng
113 tỷ đồng.
Mễ mà trông vẫn bảnh đấy nhở. 5.000.
Đô hôm trước tao chuyển cho mày.
Phúc bay rồi.
Tổng là hai.
Tỷ ba. Thế mày đã có kế hoạch.
Chưa?
Mai ạ. Mai á? Mai á? Mai á? Mai là chủ nhật, cũng có thể là thứ hai.
Mày tao không ai biết cụ thể. Tao chỉ muốn biết.
Trong 24 giờ tới 2 tỷ 3 của tao. Nếu mày không muốn đi bằng bàn tay của mày.
Thì mang sổ đỏ đến, nghe rõ chưa?
Vâng này, vâng này, vâng này.
Chúng tôi có làm gì đâu. Chúng tôi có đầy đủ bằng chứng.
Về tội tổ chức đánh bạc của anh. Yêu của anh về Phượng nhanh.
Còn anh, mời anh về phường.
Mặc dù là kẻ tổ chức cầm đầu đường dây.
Nhưng khi bị bắt, Hải Lùn đã tỏ ra là một con cáo già xảo quyệt.
Theo cáo trạng, Hải bị truy nã từ ngày 16 tháng 4 năm 2014.
Bị bắt ngày 29 tháng 11 năm 2014.
Đến ngày 29 tháng 1 năm 2015.
Cơ quan điều tra bất ngờ ra quyết định tạm đình chỉ điều tra do Hải có dấu hiệu bệnh tâm thần.
Em muốn anh chuyển về ở với em. Em không muốn chia sẻ anh cho ai nữa.

Em.
Xinh đẹp như tiên.
Nhưng cái đầu em còn kinh hơn cả quỷ dữ đấy.
Anh muốn em là hậu phương vững chắc.
Anh ở đâu cũng được.
Nhưng miễn sao trong tim em có anh là được.
Anh Hải, em... Trần Hải, anh đã bị bắt với tội tổ

Tôi bị điên.

tôi trở lại furthermore
anh là lâm
lâm xin giúp tất cả zustaff với anh
oppa chúc lắm
anh tôi rất xinh
biến phải hãy hungry
cho sẻ chứỗn đi

Hải có bệnh tâm thần rối loạn trầm cảm mức độ trung bình, tiền sử chấn động não gây suy giảm mức độ vừa của hội chứng sau chấn động não trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Kết luận cho rằng Hải hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi trong và sau khi thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày 30 tháng 6 năm 2015, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng ra quyết định áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh với Hải.